Mở đầu là một số tin tức về an ninh kinh tế.
Thưa quý vị, mới đây Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối với đối tượng Hoàng Nam, công ty cổ phần đầu tư tài chính PFS.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, tổng số tiền lên đến gần 300 tỷ đồng.
Sau những buổi hội thảo lôi kéo được nhiều người đến với những lời hứa hẹn về một viễn cảnh thu nhập trong mơ.
Với lãi suất được hưởng phần trăm cao trên số tiền góp vốn mỗi tháng.
Những đồng tiền của các nạn nhân cứ thế được đối tượng Hoàng Nam huy động lên đến gần 300 tỷ đồng.
Theo cơ quan công an, để tạo lòng tin, Nam còn hứa hẹn ngay sau khi nhà đầu tư nộp tiền.
Thì sẽ được công ty trả tiền thưởng.
Đáng chú ý, thực tế là công ty PFS không có hoạt động kinh doanh.
Sau khi nhận tiền của các nhà đầu tư, Nam đã sử dụng tiền của nhà đầu tư sau để trả lợi nhuận cho nhà đầu tư trước.
Trả tiền lương cho nhân viên, trả tiền thuê văn phòng.
Số tiền còn lại Nam đã sử dụng để trả nợ và chi tiêu cá nhân hết và hiện không còn khả năng chi trả.
Hiện đối tượng đang chưa trả được tiền góp vốn cho khoảng 870 hợp đồng đã ký.
Với nhiều ưu điểm như tiện lợi nhanh chóng trong thanh toán, nhiều chương trình khuyến mại.
Thời gian gần đây, ví điện tử đã trở thành hình thức thanh toán được nhiều người dùng lựa chọn.
Đặc biệt trong dịp Tết này, nhu cầu thanh toán, giao dịch trực tuyến tăng cao.
Vì vậy, các đối tượng đã lợi dụng và nhắm vào ví điện tử để thực hiện các hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Do đó người dùng cần phải hết sức cẩn trọng để tránh tiền mất tật mang.
Bằng việc đăng tin cho vay lãi suất thấp, các đối tượng này đã lừa đảo lấy thông tin cá nhân.
Rồi tự tạo lập tài khoản ví điện tử đứng tên người vay.
Sau đó các đối tượng yêu cầu nạn nhân cung cấp mã OTP báo về số điện thoại.
Kết nối ví điện tử này với tài khoản ngân hàng của người vay rồi chiếm đoạt tài sản số tiền trong tài khoản ngân hàng.
Trong trường hợp này, các nạn nhân thậm chí còn chưa có ví điện tử nhưng do thiếu hiểu biết.
Nên các nạn nhân đã dễ dàng xa bẫy khi cung cấp thông tin cá nhân và mã OTP.
Để kẻ lừa đảo lợi dụng kênh trung gian thanh toán này để chiếm đoạt tài sản.
Người dùng cũng hạn chế hoặc là không nên đăng nhập hoặc là cung cấp các thông tin cá nhân.
Lên các trang mạng xã hội hoặc đăng nhập vào các trang web hoặc các link mà chưa có độ tin cậy cao.
Và rất dễ là những đối tượng lừa đảo có thể chiếm đoạt thông tin và sử dụng cái sản phẩm ví điện tử để chiếm đoạt tài sản của mình.
Bên cạnh việc bảo vệ thông tin cá nhân để bảo vệ ví điện tử an toàn, các chuyên gia đưa ra lời khuyên.
Người dùng cần phải tăng cường tính bảo mật cho tài khoản như thường xuyên thay đổi mật khẩu.
Sử dụng việc xác thực bằng sinh trắc học.
Với đặc tính của sản phẩm ví điện tử là người dùng phải liên kết với một tài khoản ngân hàng.
Và chúng ta phải qua một cái bước xác nhập OTP thứ hai.
Về vấn đề bảo mật về cái lớp OTP thứ hai này cũng là một cái kẽ hở để khiến kẻ gian có thể trục lợi.
Về việc bảo mật với hai lớp mật khẩu này trên sản phẩm ví điện tử thì người dùng nên lưu ý là.
Chúng ta nên sử dụng những cái mật khẩu cũng không dễ nhớ, dễ đoán và không dễ đoán, không dùng những thông tin cá nhân.
Và chúng ta nên thay đổi mật khẩu với tần suất.
thường xuyên, ví dụ như là theo khuyến nghị là hàng tháng.
Chúng ta cần thiết lập các cái tài khoản cũng như là đăng nhập xác thực bằng sinh trắc học trên các cái ứng dụng ví điện tử.
Đồng thời là trong quá trình sử dụng thì vì là ứng dụng là chạy trên điện thoại thì chúng ta cũng cần phải bảo vệ cái điện thoại của mình.
Tránh cái việc là cung cấp cho đưa điện thoại cho mượn hay là để lộ cái mã pin.
Ngoài ra nữa thì chúng ta cũng khi mà chúng ta thanh toán bằng ví điện tử, khi quét các mã QR trên các cửa hàng.
Thì mình cũng có thể đề phòng cái hiện tượng là có kẻ xấu đã dán đè cái mã QR giả lên trên đó.
Thời gian qua, không ít trường hợp người dân đã bị mất tiền do click vào các đường link lạ.
Hoặc tải các ứng dụng lạ chứa mã độc khiến điện thoại bị chiếm quyền.
Vì vậy trong quá trình giao dịch ví điện tử, người dân cần cẩn thận, suy xét kỹ càng.
Chỉ nên thanh toán và đăng nhập vào những website, ứng dụng, điểm chấp nhận có thương hiệu uy tín.
Khi nghi ngờ bị lộ thông tin, người dân cần lập tức thông báo đến các tổ chức thanh toán hay ngân hàng để được hỗ trợ.
Hàng năm thì chúng tôi đều có thực hiện các cái việc mà rà soát rồi nâng cấp.
Đảm bảo cái việc mà cung cấp các dịch vụ an toàn cho người dân.
Thực hiện các cái công tác về đánh giá, đảm bảo cái hệ thống của mình tuân thủ và đáp ứng các cái tiêu chuẩn.
Cho các tổ chức thanh toán quốc tế như là PCI DSS Level 1.
Các công tác về khuyến cáo.
Rồi khuyến nghị người dân rồi khách hàng trong cái việc mà lưu ý bảo vệ các cái thông tin về giao dịch.
Bảo vệ thông tin về mật khẩu và các cái mã xác thực thì luôn luôn được chú trọng để đảm bảo.
Nâng cao cái nhận thức của người dân trong cái việc mà thực hiện các giao dịch.
Dịp cận Tết, ai cũng bận rộn vội vàng.
Tuy nhiên, trước những thủ đoạn ngày càng tinh vi của các đối tượng lừa đảo.
Người dân cần phải hết sức bình tĩnh và cẩn trọng khi sử dụng ví điện tử.
Hay bất cứ phương thức thanh toán trực tuyến nào cũng cần trang bị tốt những kiến thức.
Kỹ năng sử dụng an toàn để tránh bị trục lợi, lừa đảo từ các đối tượng xấu.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu môi trường Công an tỉnh Long An.
Phối hợp với lực lượng bộ đội biên phòng vừa đấu tranh xử lý một vụ vận chuyển pháo nổ trái phép trên địa bàn.
Cụ thể vào lúc 4 giờ ngày 6 tháng 2 trên quốc lộ 62 thuộc khu vực ấp 1 xã Tân Lập, huyện Mộc Hóa, tỉnh Long An.
Lực lượng chức năng bắt quả tang hai đối tượng Nguyễn Văn Dương sinh năm 1979, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và Dương Văn Vàng Em sinh năm 1973, quê tỉnh Bình Dương, đang vận chuyển 279 kg pháo nổ bằng phương tiện ô tô.
Và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bạc Liêu vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Đối với Danh Thị Mau, trú tại huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu về hành vi mua bán người.
Vào khoảng năm 2013, Danh Thị Mau câu kết.
Cùng một số đối tượng khác tìm kiếm những người phụ nữ Việt Nam có nhu cầu lấy chồng Trung Quốc.
Rồi tổ chức cho họ xuất cảnh trái phép nhằm thu lợi bất chính.
Đối với mỗi nạn nhân, nhóm đối tượng sẽ chi cho gia đình số tiền từ 70 đến 150 triệu đồng.
Khi tìm được nạn nhân thích hợp, Danh Thị Mau sẽ đưa nạn nhân đến khu vực biên giới.
Để đồng bọn tổ chức cho họ xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Tùy thuộc vào độ tuổi và ngoại hình, những người đàn ông Trung Quốc sẽ phải trả cho nhóm đối tượng.
Số tiền từ 300 đến 600 triệu đồng.
Sau khi lấy chồng Trung Quốc, một số phụ nữ đã bị đánh đập, ngược đãi, muốn về Việt Nam.
Thì gia đình họ phải trả lại toàn bộ số tiền đã nhận trước đây.
Được biết từ năm 2013 đến khi bị bắt, Danh Thị Mau cùng đồng bọn đã tổ chức cho hơn 100 phụ nữ.
Xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc, thu lợi bất chính hàng nghìn tỷ đồng.
Hàng tỷ đồng.
Sau 10 giờ đồng hồ khẩn trương truy bắt, triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã bắt được đối tượng cướp ngân hàng vào chiều ngày hôm qua tại huyện Đức Trọng.
Khi đối tượng này đang tẩu thoát tại tỉnh Bình Thuận, cách địa điểm gây án 113 km.
Trước đó khoảng 14 h chiều ngày 7 tháng 2, tại ngân hàng Vietinbank chi nhánh huyện Đức Trọng.
Một đối tượng mặc đồ xám đen, bịt khẩu trang đã bất ngờ xông vào rồi dùng súng uy hiếp nhân viên.
Cướp đi một số tiền lớn. Sau đó đối tượng này tẩu thoát bằng xe máy.
Khi cách hiện trường gây án khoảng 3 km, đối tượng đã thay đổi trang phục, vứt ba lô xuống hồ phi tang.
Thay đổi phương tiện di chuyển nhằm trốn tránh sự truy bắt của lực lượng công an. Cô đang ngồi cắm hoa đằng trước cửa thì cô lại nghe tiếng xe rim chạy quá trời, chạy rú ga lớn lắm. Chạy qua đây cô cái thằng nào chạy như ăn cướp thì trời. Nhìn ra thì thấy một thằng thanh niên đeo cái ba lô chạy chiếc xe rim lùn. Đúng cái xe rim lùn đấy, chạy ngang qua đây. Đấy, thì khi mà mới nghe nói là thằng ăn cướp thì cô mới hết hồn. Cô mới được chết rồi, cái đối tượng này là nó lanh quanh ở đây.
Tiếp nhận thông tin, lực lượng công an đã khẩn trương tiếp cận phong tỏa hiện trường.
Triển khai các biện pháp xác minh truy bắt đối tượng.
Các tổ công tác tiến hành rà soát hàng nghìn đối tượng nghi vấn trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Và các tỉnh lân cận, đồng thời phong tỏa kiểm soát tất cả các cửa ngõ ra vào địa bàn tỉnh. Chúng tôi.

Chân dung đối tượng nghi vấn là Nguyễn Thành Trung, sinh năm 1992.
Trú tại thôn Hiệp Thành 2, xã Tam Bố, huyện Di Linh.
Đây là đối tượng kinh doanh thua lỗ, nợ nhiều người số tiền lớn.
Và có nhiều đặc điểm phù hợp với nhận dạng tại hiện trường.
Ngay sau đó, lực lượng công an đã tiến hành truy bắt, khống chế được đối tượng.
Tại quốc lộ 1A, đoạn qua xã Hồng Sơn, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Tang vật thu giữ là một ba lô chứa nhiều cọc tiền.
Qua cái vụ việc này thì chúng tôi thấy rằng.
Cái thứ nhất là mặc dầu chúng tôi đã làm công tác phòng ngừa.
Đã tuyên truyền đối với các ngân hàng rồi.
Và cũng đã cho viết cam đoan cam kết cũng như là hệ thống chuông báo động.
Và tư vấn thứ hai nữa là rà soát số đối tượng lưu động.
Từ các tỉnh khác, từ địa phương khác.
Ẩn náu trên cái địa bàn huyện Đức Trọng để thực hiện hành vi trước, trong và sau Tết.
Nhưng mà thấy rằng cái đối tượng này là chưa có tiền án tiền sự.
Thì và đối tượng này trong quá trình đấu tranh bước ban đầu thì sau khi gây án xong sẽ tẩu thoát qua Campuchia để sinh sống.
Với tinh thần sẵn sàng chiến đấu cao ngay cả trong thời điểm giáp Tết Nguyên đán.
Lực lượng công an tỉnh Lâm Đồng đã bắt giữ được đối tượng cướp tài sản manh động, liều lĩnh.
Đây không chỉ là chiến công lớn của lực lượng công an tỉnh Lâm Đồng.
Mà hơn nữa là sự khẳng định tinh thần quyết liệt đấu tranh không khoan nhượng với các loại tội phạm.
Quyết tâm bảo vệ bình yên cho nhân dân.
Hai đối tượng Nguyễn Văn Trí và Nguyễn Văn Phương cùng trú tại xã Tân Hà, huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh.
Vừa bị công an huyện Tân Châu bắt giữ để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Trí và Phương khai do không có tiền tiêu xài nên cả hai bàn nhau đi cướp tài sản.
Cả hai đã cùng nhau đến tiệm tạp hóa mua hai cây dựa mang theo làm hung khí và khống chế cướp xe mô tô.
Điện thoại di động, vòng đeo tay vàng, bông tai vàng và số tiền trên 4 triệu 500 nghìn đồng của một phụ nữ rồi bỏ chạy.
Sau khi cướp được tài sản, Trí và Phương chia nhau tiêu xài.
Đến ngày 3 tháng 2, Trí cùng với Trần Minh Tâm và Nguyễn Tiến Thương mang xe đã cướp được về nhà.
Để tháo rời các bộ phận xe đem đi tiêu thụ thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với đội Cảnh sát Hình sự Công an huyện Vũng Liêm.
Và công an xã Thanh Bình vừa phát hiện triệt xóa một tụ điểm đánh bạc tại xã Thanh Bình.
Chiều qua, lực lượng công an đã bất ngờ kiểm tra khu đất vườn của ông Nguyễn Văn Sĩ, trú tại xã Thanh Bình, huyện Vũng Liêm.
Phát hiện bắt giữ 6 đối tượng đang tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền.
Tăng vật tạm giữ gồm hai con gà, nhiều cặp cựa sắt cùng số tiền trên người các đối tượng là trên 35 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Vũng Liêm tiếp tục xác minh để xử lý theo quy định của pháp luật.
Chiều nay, Công an huyện Crongbuk, tỉnh Đắk Lắk tạm giữ hình sự tài xế Bùi Văn Giàu, 34 tuổi.
Trú tại huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định để điều tra về hành vi vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Vào khoảng 9 rưỡi sáng ngày hôm qua, trên đường Hồ Chí Minh đoạn qua xã Chư Capo, huyện Krông Búc.
Gia đình một người dân trú tại tỉnh Gia Lai làm công nhân ở tỉnh Bình Dương.
Điều khiển xe máy trên đường Hồ Chí Minh theo hướng Đắk Lắk về Gia Lai ăn Tết.
Khi xe lưu thông đến địa điểm trên thì bất ngờ xảy ra va chạm với xe khách do tài xế Dầu điều khiển chạy theo hướng ngược lại.
Cú va chạm khiến xe máy đổ xuống đường và con gái 3 tuổi của anh này bị xe cán tử vong tại chỗ.
Người vợ bị thương được người dân đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Theo cơ quan công an, trích xuất camera an ninh cho thấy là tài xế Dầu đã vượt ẩu, lấn làn.
Sau đó va chạm với xe máy của nạn nhân.
Sau vụ tai nạn, cơ quan chức năng nhanh chóng có mặt tại hiện trường để khám nghiệm điều tra nguyên nhân.
Đồng thời đưa tài xế dầu đi kiểm tra ma túy, nồng độ cồn và kết quả đều âm tính.
Thông tin từ Bộ Công an, ngày đầu nghỉ Tết Nguyên đán.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý hơn 8.500 trường hợp vi phạm.
Cụ thể, lực lượng cảnh sát giao thông công an các đơn vị địa phương đã kiểm tra, phát hiện.
Xử lý 8.540 trường hợp vi phạm, trong đó về nồng độ cồn xử lý 2.457 trường hợp.
hai hai trăm năm mươi bốn trường hợp vi phạm về tốc độ
Cũng trong ngày đầu nghỉ Tết, toàn quốc xảy ra 79 vụ tai nạn giao thông đường bộ.
Làm 33 người tử vong, 73 người bị thương, đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Ghi nhận trong ngày hôm nay, ngày đầu tiên chính thức của kỳ nghỉ Tết cổ truyền.
Tại các tuyến đường, nút giao thông hướng ra cửa ngõ thủ đô, phương tiện đi lại khá thông thoáng.
Ngày đầu tiên của kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Giáp Thìn thì đường phố Hà Nội thông thoáng.
Không còn cảnh ùn tắc những ngày trước đó.
Người dân cũng thư thả di chuyển về quê ăn Tết.
Tại khu vực ngã tư Giải phóng Ngọc Hồi, lưu lượng phương tiện hướng ra cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ.
Và quốc lộ 1A đi các tỉnh thông thoáng.
Đường vành đai 3 trên cao và dưới thấp đều rất thoáng các phương tiện.